Thưa quý vị và các bạn, khoảng 0 giờ ngày 11 tháng 6, tại ngôi nhà 3 tầng trong ngõ 190 đường Hoàng Mai, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong.
Tất cả nạn nhân đều là thành viên trong một gia đình. Sau đây là những hình ảnh về vụ cháy mà phóng viên chúng tôi vừa ghi nhận được từ hiện trường.
Thời điểm hỏa hoạn xảy ra, trong ngôi nhà trên có 10 người trong một gia đình. 5 người trên tầng 2 kịp thời chạy thoát, còn 5 người ở tầng 3 và tầng 1 đã không thể thoát thân.
Cháu Dương Thùy Linh may mắn được người trong nhà đưa ra từ tầng 2, bàng hoàng kể lại sự việc. Lúc cháy thì mọi người kêu xong rồi bác.
Cháu nghe thấy rồi bác cháu là dựng mọi người dậy và bác cháu mở cửa và đi ra, nhưng mà khói đen mù mịt quá nên bác cháu không ra được, nên bác cháu đã phá cửa và đóng cửa và tháo kính ra để đập cửa ra.
Ngôi nhà 4 tầng nơi xảy ra vụ cháy nằm sâu trong một con ngõ hẹp. Sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và người dân đã tìm mọi cách để phá cửa cứu các nạn nhân.
Tuy nhiên, do hệ thống cửa kiên cố cộng với sức nóng phát ra từ phía trong khiến cho công tác chữa cháy gần như không thể thực hiện được. Có nghe nhưng mà không thể cứu được vì là cái cửa nó quá chặt. Còn ở tầng 2 là ra là vợ chồng cái bạn Trung đấy là trốn ra được vì là bạn ấy đập cửa sổ để trèo sang bên nhà hàng xóm để ra ngoài. Theo chủ quan của chúng tôi thì có thể là do điện và nó chảy, nó phát sinh ra tia lửa và chảy.
Xe máy để ngay ở bên dưới và các anh biết đấy là cái nhà này nó diện tích rất nhỏ, nhà thì 4 tầng, trên tầng tum thì không có lối thoát nạn nào.
Và thứ hai nữa là khi mà đã cháy ở tầng 1 rồi thì khói bốc lên thì không có khả năng tự thoát, mà lại cửa thì khóa rất chắc chắn.
Vào sáng nay, thi thể 5 nạn nhân đã được đưa khỏi hiện trường. Đội xét nghiệm hiện trường của Công an thành phố Hà Nội đang triển khai thu thập chứng cứ để xác định rõ nguyên nhân gây cháy.
Đại diện thành phố Hà Nội, ông Lê Hùng Sơn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã đến hiện trường vụ cháy, thăm hỏi và động viên thân nhân gia đình bị nạn.
Trong cái thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo sát sao hơn và đặc biệt là các cơ sở, các tổ dân phố phải phát huy cái vai trò để tuyên truyền, nâng cao cái nhận thức để từng hộ gia đình, từng người dân thấy rằng cái việc phòng cháy chữa cháy, phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ, là trách nhiệm của mình.
Để bảo vệ cái tính mạng và tài sản của chính gia đình mình, của người thân mình, của bản thân mình.
Tại thành phố Hà Nội, hiện tồn tại hàng trăm nghìn căn nhà ống có thiết kế kiên cố, không có lối thoát hiểm. Do vậy, mỗi khi xảy ra các vụ cháy nổ thường gây ra thiệt hại nặng về người và tài sản. Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.